Mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng vào cuối năm 2022.
Vào ngày 22 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Đà Nẵng đã tiến hành khởi tố.
Bổ sung tội danh tham ô tài sản đối với bị can Phan Văn Tiến.
Chuyên viên phòng quản lý đô thị quận Cẩm Lệ và khởi tố bắt tạm giam Hoàng Ngọc Tiến.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Andes về tội tham mô tài sản.
Trong quá trình thi công gói thầu duy tu nạo vét các tuyến mương cống thoát nước trên địa bàn.
Quận Cẩm Lệ năm 2021, Phan Văn Tiến được phân công đại diện chủ đầu tư thực hiện nghiệm thu.
Các tuyến đường nạo vét. Vào cuối năm 2021, Tiến biết công ty Andes không thực hiện nhiệm vụ.
Nhưng khi nhà thầu thi công lập hồ sơ nghiệm thu, quyết toán tiền thi công.
Thì Tiến vẫn hướng dẫn nhà thầu mang đến cho Hoàng Ngọc Tiến ký xác nhận.
Tháng 1 năm 2022, sau khi nhận thanh toán tiền, Hoàng Ngọc Tiến đã rút ra.
Đưa lại cho Võ Thành Quý, trưởng phòng quản lý đô thị, 70% số tiền nhận được là khoảng 137 triệu đồng.
Và Quý tiêu xài hết số tiền này.